Kính thưa đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ, Chủ tịch Ủy ban Quốc gia về chuyển đổi số.
Thưa đồng chí Vũ Đức Đam, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Quốc gia về chuyển đổi số.
Thưa các đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng, lãnh đạo các bộ, ngành trung ương, thưa toàn thể các đồng chí.
Như các đồng chí đã biết, sáng nay Thủ tướng Chính phủ đã chủ trì chương trình Ngày chuyển đổi số quốc gia mùng 10 tháng 10.
Và trực tiếp truyền đi thông điệp chuyển đổi số vì một Việt Nam hùng cường thịnh vượng, người dân được ấm no và hạnh phúc tới toàn thể người dân trên sóng của Đài Truyền hình Việt Nam.
Sự kiện này khẳng định quyết tâm của Chính phủ lấy chuyển đổi số là định hướng phát triển đất nước trong giai đoạn mới.
Với mục tiêu lấy người dân là trung tâm phục vụ, khoa học công nghệ là phương thức thực hiện.
Dựa trên các nền tảng, các cái quy định của pháp luật.
Hưởng ứng ngày chuyển đổi số quốc gia và thông điệp của Chính phủ, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an đã thống nhất lấy ngày chuyển đổi số quốc gia mùng 10 tháng 10 hàng năm.
Cũng là ngày chuyển đổi số của ngành công an.
Tại hội nghị hôm nay vào thời điểm này thì cũng sẽ là đúng 10 giờ ngày mùng 10 tháng 10 năm 2000.
Và cũng là trong cái thời khắc mà sẽ diễn ra một sự kiện là 10 giờ 10 phút 10 giây ngày mùng 10 tháng.
Theo cái công nghệ về số đấy, tức là.
1 10 01. Nó thể hiện được những cái như vậy.
Thì thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an cùng toàn thể tướng lĩnh, sĩ quan, cán bộ chiến sĩ lực lượng Công an Nhân dân.
Tôi chính thức công bố.
Ngày 10 tháng 10 hàng năm là ngày chuyển đổi số của Công an Nhân dân. Kính thưa đồng chí Thủ tướng Chính phủ.
Thưa các đồng chí, quán triệt các chủ trương chỉ đạo của Đảng, sự điều hành của Chính phủ trong nhiều năm qua.
Lực lượng công an luôn xác định vai trò gương mẫu đi đầu trong cải cách hành chính, lấy người dân làm trung tâm phục vụ.
Kiên quyết đấu tranh phòng chống các loại tội phạm, vi phạm pháp luật vì sự bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Trong chuyển đổi số.
Bộ Công an cũng đã nhanh chóng thành lập ban chỉ đạo ở các cấp công an từ bộ đến công an các địa phương.
Ban hành chương trình chuyển đổi số trong Công an Nhân dân đến năm 2025, định hướng đến năm 2030.
Và ban hành kế hoạch hoạt động cụ thể cho từng năm để thống nhất triển khai thực hiện trong toàn lực lượng Công an Nhân dân.
Năm 2022, Bộ Công an đã ban hành kế hoạch chuyển đổi số, đặt ra 7 nhóm lĩnh vực công tác với 32 nhiệm vụ cụ thể.
Kết quả thực hiện.
Trong 9 tháng đầu năm 2022 cũng đã đạt được nhiều thành tựu tích cực trên các lĩnh vực xây dựng, hoàn thiện hành lang pháp lý.
Phát triển các ứng dụng trên nền tảng cơ sở dữ liệu quốc gia dân cư và căn cước công dân.
Cung cấp dịch vụ công trực tuyến, đảm bảo an ninh an toàn hệ thống thông tin điện tử của ngành công an và của các bộ ngành, các địa phương.
Đặc biệt trong ứng dụng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và căn cước công dân.
Lực lượng công an đã cung cấp cho người dân nhiều tiện ích rất thiết thực.
Về định danh nhân thân, sử dụng dịch vụ y tế, giáo dục, thanh toán không dùng tiền mặt.
Và trong thời gian tới sẽ tiếp tục cung cấp thêm nhiều tiện ích khác phục vụ cho đời sống của người dân.
Góp phần xây dựng công dân số, xã hội số, nền kinh tế số.
Những kết quả nêu trên của lực lượng Công an Nhân dân là rất cơ bản, quan trọng.
Nhưng nhiệm vụ phía trước còn rất lớn, rất khó khăn.
Trước mắt phải hoàn thành các chỉ tiêu nhiệm vụ đã đặt ra trong kế hoạch chuyển đổi số năm 2025.
Tạo nền tảng cho những năm tiếp theo.
Nhằm thực hiện thành công các mục tiêu chuyển đổi số đến năm 2025 và định hướng đến năm 2030.
Đồng thời góp phần thực hiện thắng lợi nghị quyết số 12 ngày 16 tháng 3 năm 2022 của Bộ Chính trị.
Về đẩy mạnh xây dựng lực lượng Công an Nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ và hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Với tinh thần đó, tôi xin tuyên bố khai mạc hội nghị chuyển đổi số lần thứ nhất ngành công an.
Thay mặt Đảng ủy Công an.
Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Ban chỉ đạo chuyển đổi số Bộ Công an.
Xin chúc sức khỏe đồng chí Thủ tướng Chính phủ, đồng chí Phó Thủ tướng Chính phủ.
Các vị khách quý, chúc hội nghị thành công tốt đẹp. Xin trân trọng cảm ơn.
Kính thưa đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ.
Chủ tịch Ủy ban Quốc gia về chuyển đổi số.
Thưa đồng chí Vũ Đức Đam, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Quốc gia về chuyển đổi số.
Thưa các vị khách quý và toàn thể các đồng chí đại biểu tại các điểm cầu truyền hình trong cả nước.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Tôi xin trân trọng cảm ơn và nghiêm túc tiếp thu ý kiến chỉ đạo của đồng chí Thủ tướng Chính phủ.
Đồng chí Thủ tướng cũng đã biểu dương những kết quả đạt được về chuyển đổi số của Bộ Công an.
Những đóng góp quan trọng của lực lượng Công an Nhân dân.
Trong tiến trình chuyển đổi số quốc gia và chỉ đạo nhiều nội dung quan trọng.
Mà Bộ Công an và các bộ ngành địa phương cần phải tập trung thực hiện để tiếp tục đẩy mạnh.
Thực hiện đề án 06, phát huy giá trị của những kết quả đã đạt được.
Tạo nền móng cho công cuộc chuyển đổi số quốc gia ngày càng phát triển.
Bộ Công an cũng sẽ chỉ đạo các đơn vị địa phương cụ thể hóa thành các chương trình, kế hoạch hành động.
Và phối hợp chặt chẽ với các bộ ngành, các địa phương.
Để tổ chức thực hiện có hiệu quả các nhiệm vụ mà đồng chí Thủ tướng Chính phủ đã giao tại hội nghị hôm nay.
Nhân dịp hội nghị hôm nay, Bộ Công an cũng xin gửi lời cảm ơn đến đồng chí Thủ tướng Chính phủ.
Các đồng chí Phó Thủ tướng, lãnh đạo các bộ, ngành và cấp ủy chính quyền các địa phương.
Cùng toàn thể quần chúng nhân dân cũng đã ủng hộ, phối hợp giúp đỡ lực lượng công an nhân dân.
Trong công cuộc chuyển đổi số nói chung, triển khai đề án 06 nói riêng. Những.
Kết quả đạt được của ngành công an đến nay là rất cơ bản, quan trọng.
Tuy vậy mới chỉ là bước đầu tạo nền tảng cho những năm tiếp theo.
Công an các đơn vị địa phương phải nhận thức đầy đủ về vấn đề này.
Tiếp tục đẩy nhanh công cuộc chuyển đổi số của ngành công an, phục vụ hiệu quả nhân dân.
Và sự phát triển kinh tế xã hội và bảo vệ đất nước.
ngay sau hội nghị này tôi đề nghị

Thứ nhất là.
Công an các đơn vị địa phương tiếp tục rà soát và hoàn thành toàn bộ các nhiệm vụ.
Mà Bộ cũng đã ban hành kế hoạch chuyển đổi số trong năm 2000.
Trọng tâm là tiếp tục đẩy nhanh tiến độ thực hiện đề án 06.
Ứng dụng các kết quả đã đạt được của đề án.
06, nâng cao chất lượng hiệu quả của công tác công an.
Báo cáo các đồng chí là đây là một nhiệm vụ rất khó khăn.
Mà chúng ta cũng đã kiểm điểm nhiều về vấn đề này rồi.
Hiện nay nếu nói là về cấp căn cước công dân.
Thì chúng ta cũng khoảng 8 triệu người nữa.
Mà bây giờ cấp là rất khó khăn.
Trước đây là có bao nhiêu những cái phần gì người dân người ta đồng tình.
Người ta háo hức, người ta đi làm thì cơ bản rồi.
Thế bây giờ cấp lại là những cái người mà hoàn cảnh rất đặc biệt.
Vừa qua đã làm người ta già ốm nằm ở nhà.
Người ta chả giao dịch gì với xã hội.
Người ta vùng sâu vùng xa.
Thậm chí là có những người còn trốn cái định danh của mình.
Không tham gia vào cái quản lý của nhà nước.
Thì đây là cái số người này.
Thì chúng ta phải đổi phương thức.
Tức là mời người ta đến trụ sở để làm việc.
Nhưng mà bây giờ người ta không đến.
Không đến thì chúng ta lại phải đổi lại là phải tiếp cận đến với nhà dân.
Đến từng người một.
Từng phường, từng xóm, từng bản làng, từng hộ gia đình.
Để làm sao chúng ta cập nhật đếm đầy đủ được những người dân.
Đây là những người yếu thế.
Đồng chí Thủ tướng nói rồi, không được để ai ở lại phía sau.
Thì mình phải biết là.
Có ai đang ở phía sau đây nữa thì mới có cái biện pháp để không để người ta ở lại được.
Mà quản lý, quản trị xã hội như vậy thì mới đầy đủ, mới được.
Chứ thực ra là trước đây chúng ta quản lý hành chính.
Thành ra là nhiều chỗ rất hành chính.
Chưa đầy đủ.
Mà vừa qua là chúng ta đếm được cái người này.
Chúng ta đã thấy là giữa tổng điều tra dân số và cái dân số qua thực hiện cái kiểm đếm.
Bằng căn cước công dân và dữ liệu quốc gia về dân cư.
Thấy chênh lệch nhau rồi.
Mà cái chênh lệch đó là rất thực tế.
Với số liệu chúng ta, dữ liệu chúng ta là đúng đủ sạch sống thì luôn luôn phải bảo đảm cái yêu cầu này.
Thế ra cái công việc này là rất vất vả.
Cái thứ hai là phải nghiên cứu chuyển trạng thái làm việc từ môi trường thủ công truyền thống.
Lên môi trường số.
Ứng dụng khoa học công nghệ hiện đại.
Góp phần nâng cao công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Tạo môi trường xã hội trật tự kỷ cương an lành.
Lành mạnh, phục vụ phát triển kinh tế xã hội và bảo vệ của đất nước.
Thì chúng ta cũng đã thấy rất rõ rồi.
Chỉ có chuyển đổi số mới có thể được phát triển được đất nước, mới có thể bảo vệ được đất nước.
Mới quản trị xã hội một cách hiệu quả nhất và thông minh nhất.
Phục vụ nhân dân một cách có hiệu quả nhất và nhanh nhất, tiện ích nhất.
Thì cái này là rất rõ.
Như tôi nói lúc nãy.
Ở đây chúng ta có công tác.
Quản lý về hành chính.
Tôi rất muốn thảo luận với các đồng chí trong lực lượng công an là chúng ta sẽ thay đổi tên của cái đơn vị này.
Quản lý bây giờ không phải là quản lý hành chính nữa.
Mà quản lý một cách hiệu quả nhất, thông minh nhất trên cái phương thức về quản lý số này. Đấy.
Không còn cái biện pháp quản lý hành chính nữa. Đấy.
Mà thực sự là phục vụ nhân dân.
Mà đúng là qua quản lý chúng ta có được rất nhiều cái kết quả.
Rất nhiều cái kết quả.
Chúng ta sẽ có dữ liệu quốc gia.
Vì môi trường điện tử sẽ cho chúng ta dữ liệu quốc gia.
Trước đây thống kê bằng giấy trên sổ sách không có thể tập hợp được cái dữ liệu.
Không có dữ liệu để quản lý, quản trị xã hội một cách thông minh nhất.
Mà chúng ta càng kết nối với các ngành, càng hợp tác với các ngành thì càng có dữ liệu phong phú.
Mỗi ngành đều có một cái dữ liệu riêng.
Thế thì bây giờ là phải kết nối giữa các ngành với nhau thì là dữ liệu quốc gia.
Đấy, mà nó mang ra những cái hiệu quả không thể tưởng tượng được.
Tôi nói ví dụ bây giờ chúng ta có kết nối với dữ liệu về doanh nghiệp.
Xong chúng ta lại kết nối với dữ liệu về thuế.
Chúng ta lại biết được cái sức khỏe của doanh nghiệp.
Một người có thể lập 100 doanh nghiệp hoàn toàn được phép.
Luật pháp cho phép.
Thế nhưng mà doanh nghiệp ấy có hoạt động không, có hiệu quả không?
Sức khỏe như nào, có đóng thuế đầy đủ không?
Tại sao doanh nghiệp ra đời nhiều nhưng mà thuế lại luôn luôn thua lỗ như vậy?
Thế thì lấy gì để mà bù đắp được, mà thua lỗ được như vậy.
Hoặc là đấy, kết nối với y tế chúng ta sẽ có dữ liệu về sức khỏe nhân dân.
Rất nhiều cái dữ liệu quan trọng.
Chúng ta đã làm như vậy, chúng ta có dữ liệu về người già.
Chúng ta có dữ liệu về trẻ em.
Chúng ta có dữ liệu về phụ nữ.
Chúng ta có dữ liệu về dân tộc, tôn giáo.
Tất cả những cái việc đó để quản trị.
Xã hội một cách thông minh nhất, gọn nhất.
Và phục vụ cho các ngành.
Để các ngành trên cơ sở dữ liệu đó là.
Nhưng mà dữ liệu này lại là tài nguyên quốc gia.
Phải được bảo vệ, bảo đảm nghiêm ngặt nhất.
An toàn nhất.
Chứ nếu mà các đối tượng khác mình lại làm sẵn thế này.
Người ta lại có dữ liệu rồi thì mình lại làm sẵn cho người khác.
Thì không được.
Sử dụng vào những mục tiêu khác không được.
Trong phát triển kinh tế xã hội thì.
Dữ liệu là rất quan trọng.
Đồng thời có dữ liệu rồi để phục vụ cho quản lý quản trị của mình rồi.
Nhưng phải bảo đảm thật an toàn.
Tuyệt đối an toàn. Đấy.
Vừa qua là luôn luôn xây dựng dữ liệu và bảo vệ an ninh an toàn cho các dữ liệu là luôn luôn phải đồng hành.
Chừng nào chưa an toàn thì chúng ta chưa thể đưa những dữ liệu đó ra để có thể công bố được.
Thì hai cái vấn đề này nó rất quan trọng.
Thì trên cơ sở đã làm được.
Thì toàn lực lượng Công an Nhân dân sẽ tập trung, sẽ gương mẫu, sẽ đi đầu để tạo nền tảng các ngành, các địa phương phối hợp phục vụ cho chuyển đổi số quốc gia.
Và phục vụ cho công tác của ngành công an trên các lĩnh vực.
Thì một lần nữa tôi xin kính chúc đồng chí Thủ tướng Chính phủ, các đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng, các đồng chí lãnh đạo các bộ ban ngành trung ương.
Cùng các đồng chí ở các địa phương, cùng toàn thể các đồng chí, toàn thể lực lượng công an nhân dân.
Lời chúc sức khỏe, hạnh phúc và tiếp tục lập nhiều thành tích trong công tác.
Tôi xin tuyên bố bế mạc hội nghị.
Xin trân trọng cảm ơn.
Thank you.
cảm ơn quý vị